Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên cho biết trong vòng 2 tuần qua, lực lượng chức năng liên tục phát hiện 3 vụ vận chuyển hàng cấm và hàng hóa không rõ nguồn gốc và hóa đơn chứng từ trên quốc lộ 1 qua địa bàn.
Vụ gần đây nhất xảy ra vào ngày 7 tháng 10, lực lượng quản lý thị trường Phú Yên phối hợp với công an tỉnh kiểm tra phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 63C 03093 do Nguyễn Quốc Thái.
Sinh năm 1985, quê Tiền Giang điều khiển, vận chuyển 800 sản phẩm gồm sữa, viên uống chức năng và bánh kẹo các loại không hóa đơn chứng từ, nhãn phụ, không giấy chứng nhận an toàn thực phẩm.
Hai tấn chất kết dính dạng bột do nước ngoài sản xuất không có chứng từ và nhãn phụ theo quy định của pháp luật.
Trước đó, trong hai ngày 23 tháng 9 và 4 tháng 10, lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên cũng đã phát hiện hai xe ô tô tải vận chuyển hàng nghìn chai lọ mỹ phẩm dầu gió.
Cùng một lượng lớn bánh kẹo, đồ chơi trẻ em, thuốc lá lậu, quần áo. Các mặt hàng này mang nhiều nhãn hiệu khác nhau do nước ngoài và.
Nhưng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.